Sau 6 năm tổ chức thành công, MTA Hà Nội 2019, triển lãm quốc tế về máy công cụ, cơ khí chính xác và gia công kim loại.
Sẽ mang tới những sản phẩm và công nghệ mới hiện đại, quy tụ gần 160 đơn vị từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phục vụ cho ngành công nghiệp cơ khí miền Bắc.
Với bối cảnh chiến tranh thương mại tăng cao, Việt Nam đang được kỳ vọng sẽ trở thành công xưởng mới của thế giới.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Việt Nam đã thu hút nguồn vốn đầu tư khổng lồ đến từ các tập đoàn đa quốc gia, đạt 18,47 tỷ đô la.
Đặc biệt, khu vực các tỉnh phía Bắc với lịch sử phát triển cơ khí lâu đời, thuận lợi về vị trí địa lý để đón nhận luồng dịch chuyển sản xuất.
Đã đạt số vốn đầu tư cao nhất cả nước.
Tuy nhiên, cơ hội càng nhiều, thách thức lại càng lớn.
Bài toán đặt ra cho doanh nghiệp sản xuất chế tạo tại Việt Nam là cần cải tiến công nghệ, bắt kịp xu hướng.
Nâng cao trình độ lao động để có thể tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nắm bắt nhu cầu đó, MTA Hà Nội sẽ là nơi giới thiệu các sản phẩm công nghệ phục vụ cho ngành công nghiệp cơ khí chính xác.
Máy công cụ và gia công kim loại của các nhà cung ứng đến từ khắp nơi trên thế giới như Đài Loan, Đức, Hàn Quốc, Singapore.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10 tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.